Vào lúc 9 h 20 phút ngày 3 tháng 4, tại trạm kiểm soát biên phòng đồn biên phòng Cà Ná.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Ninh Thuận đã tiếp nhận 28 thuyền viên ở tỉnh Quảng Ngãi.
Bị nạn khi đánh bắt hải sản trên vùng biển đảo Đá Lát thuộc quần đảo Trường Sa vào bờ.
Trước đó, tàu cá hiệu QNG 95302 TS của ông Huỳnh Minh Dũng ở Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng 28 thuyền viên xuất bến tại cửa Sa Cần, Bình Thạnh đi khai thác hải sản tại vùng biển đảo Đa Lát.
Đến 22 giờ ngày 29 tháng 3, tàu của ông đang neo đậu chú gió cách đảo Đà Lạt khoảng 1 hải lý.
Thì bị gió lốc đánh lôi tàu vào rạn đá đập vỡ dẫn đến chìm tàu. Hoảng sợ, nhiều thuyền viên phải nhảy xuống biển.
Đúng lúc đó, tàu cá của ông Trần Văn Hùng ở thôn Lạc Tân 1, xã Phước Diêm, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Hành nghề câu gần đó thấy và đến cứu, đồng thời gọi thêm tàu cá của ông Bạch Văn Giỏi và tàu của ông Nguyễn Bá Công.
Cùng ở địa phương đang đi đánh bắt chung tại khu vực trên về nơi bị nạn để phụ giúp chở các thuyền viên về bờ.
Đến 9 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4, cả ba tàu cứu hộ của Ninh Thuận đã đưa 28 thuyền viên về tới cảng Cà Ná an toàn.
Các thuyền viên bị nạn cho rằng khi bị gió lốc đánh thì tàu đã bị chìm không thể trục vớt.
Toàn bộ tài sản gồm 11 thùng dầu, hơn 8 tấn mực khô đang phơi bị mất, hư hỏng hoàn toàn, ước thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
Hiện đồn biên phòng Cà Ná đang ổn định chỗ nghỉ cho người bị nạn, đồng thời liên hệ phương tiện để đưa toàn bộ thuyền viên về với gia đình.